Các quận Bình Tân, quận 9, quận Thủ Đức, quận 12 phải xây dựng kế hoạch thực hiện các giải pháp phòng ngừa, kéo giảm tai nạn, ùn tắc giao thông.
Với cái phương châm trong lần này là chúng tôi đặt nặng cái trách nhiệm của các lực lượng thực thi công vụ.
Trong đó là vai trò trách nhiệm của từng lực lượng, từng công an, từng lực lượng cảnh sát giao thông, từng lực lượng cảnh sát cơ động, lực lượng cảnh sát phản ứng nhanh, công an phường xã thị trấn.
Sẽ có những giải pháp đồng bộ và đặc biệt là cái cơ chế phối hợp giữa phòng và các quận huyện sẽ có chặt chẽ hơn trong việc là bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát.
Và chúng tôi cũng mong muốn và kêu gọi mọi người dân thành phố hãy hưởng ứng phong trào này và cái đợt phát động này bằng những cái việc làm hết sức thiết thực.
Là từng người dân hãy nghiêm chỉnh và chấp hành pháp luật giao thông và hỗ trợ lực lượng chức năng để chúng tôi tác nghiệp và đảm bảo được cái giao thông thành phố tốt hơn trong những tháng trong thời gian tới.
Ngoài công tác tăng cường kiểm tra, xử lý nâng cao ý thức của người dân.
Về chấp hành luật lệ giao thông, các cơ quan chức năng sẽ tập trung khắc phục các thiếu sót liên quan đến hạ tầng giao thông.
Không để đường xá hư hỏng, hạ tầng giao thông xuống cấp trở thành nguyên nhân gây tai nạn giao thông.
Trong phần tin quốc tế, Nhật Bản, Hàn Quốc và Mỹ thúc đẩy đàm phán với Triều Tiên.
Eurogroup thống nhất gói các biện pháp cải tổ Eurozone trước tháng 6 tới.
Thưa quý vị, các nhà ngoại giao.
Hàng đầu của Hàn Quốc và Mỹ sẽ gặp nhau vào cuối tuần này để thảo luận chi tiết về các cuộc gặp thượng đỉnh theo kế hoạch với Triều Tiên.
Trong khi đó, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe bày tỏ tin tưởng rằng các cuộc gặp thượng đỉnh không phải là chiến lược nhằm kéo dài thời gian của Bình Nhưỡng.
Theo Bộ Ngoại giao Hàn Quốc, Ngoại trưởng Hàn Quốc Kang Kyung-hwa sẽ gặp người đồng cấp Mỹ Rex Tillerson.
Tại thủ đô Washington vào ngày 16 tháng 6 giờ địa phương.
Bộ Ngoại giao Hàn Quốc khẳng định đây là thời điểm quan trọng hơn bao giờ hết.
Hai nước phải duy trì các cuộc tham vấn chặt chẽ và minh bạch trước thềm các cuộc gặp thượng đỉnh giữa Mỹ và Triều Tiên.
Seoul cũng cam kết thúc đẩy nỗ lực ngoại giao để tăng cường sự phối hợp toàn cầu nhằm giúp cho các cuộc gặp thượng đỉnh sắp tới trở thành một bước ngoặt thành công trong lịch sử.
Trong khi đó, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe hy vọng hội nghị thượng đỉnh liên triều sắp tới sẽ là cơ hội để Bình Nhưỡng có các bước tiến cụ thể.
Hàn Quốc và Triều Tiên đã nhất trí tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh liên triều vào cuối tháng 4.
Tại làng đình chiến Panmunjom, trong khi Tổng thống Trump cũng tuyên bố sẽ gặp nhà lãnh đạo Triều Tiên vào tháng 5 tới.
Các bộ trưởng tài chính thuộc khu vực sử dụng đồng tiền chung châu Âu Eurozone vừa thống nhất tháng 6 tới là hạn chót để thông qua các gói biện pháp cải tổ khu vực này.
Chủ yếu liên quan đến cơ chế bình ổn châu Âu và hoàn thiện liên minh ngân hàng.
Như vậy, các nhà lãnh đạo của Eurozone sẽ phải thông qua việc thành lập quỹ tiền tệ châu Âu trên nền tảng của cơ chế bình ổn.
Châu Âu, muộn nhất là vào cuối tháng 6 năm nay.
Trong việc cải cách liên minh ngân hàng vì còn một vài ý kiến lo ngại về một số vấn đề liên quan đến cơ chế bảo hiểm tiền gửi.
Tổng Giám đốc Cơ chế Bình ổn châu Âu Klaus Regling kêu gọi các quốc gia thành viên Eurozone cần nhanh chóng khai sinh một hệ thống bảo hiểm tiền gửi chung châu Âu.
Để có thể đơn giản hóa nhiều thủ tục, triển khai các chương trình của cơ chế bình ổn châu Âu, tránh tình trạng triển khai chồng chéo với công việc của Ủy ban châu Âu EC.
Vấn đề già hóa dân số tại Hàn Quốc không chỉ khiến tỷ lệ dân số giảm mạnh mà còn đang thay đổi quy mô nhân khẩu học.
Một trường tiểu học ở Seoul vừa phải đóng cửa vì thiếu học sinh.
Hiện tượng số lượng học sinh giảm mạnh từ trước đến nay vốn chỉ xảy ra tại khu vực nông thôn và hải đảo của nước này.
Ngày 10 tháng 3 vừa qua là ngày kỷ niệm 53 năm thành lập trường tiểu học Unhe.
Thế nhưng, trước khi diễn ra ngày kỷ niệm, lịch sử của ngôi trường này đã chấm dứt về mặt kỹ thuật.
Nguyên nhân là do phụ huynh của những học sinh cuối cùng của trường đã chuyển con tới các trường học khác.
Trong 7 năm qua, số lượng học sinh tại thủ đô Seoul đã giảm 45%, từ 755.000 em xuống còn 428.000 em.
Các chuyên gia về nhân khẩu học cho rằng nếu một hoặc hai cặp vợ chồng quyết định không có con, có thể là một vấn đề cá nhân.
Nhưng khi xu hướng này lan rộng ở hầu hết giới trẻ, đó lại là một vấn đề nghiêm trọng của xã hội.
Theo thống kê của Hàn Quốc.
Tổng tỷ suất sinh con trung bình của phụ nữ Hàn Quốc đã giảm xuống 1,05 điểm so với năm ngoái. Đó là một trong những tỷ lệ thấp nhất thế giới.
Các chuyên gia xác định chi phí giáo dục cao ở Hàn Quốc là yếu tố chính gây ra xu hướng này.
Nếu tình hình không được cải thiện, các chuyên gia dự đoán sẽ có nhiều trường học bị buộc phải đóng cửa trong những năm tới.
Thưa quý vị, luật cấm hầu hết các hoạt động mua sắm vào ngày Chủ nhật đã chính thức có hiệu lực tại Ba Lan.
Tuy nhiên, điều luật này cũng đang tạo ra các luồng.

Lệnh cấm mua sắm trong ngày Chủ nhật tại Ba Lan khiến nhiều siêu thị lớn và hầu hết các cửa hàng bán lẻ phải đóng cửa.
Lệnh cấm không áp dụng đối với các cửa hàng thuốc, trạm xăng, quán cà phê, các quầy hàng tại sân bay, nhà ga và một số cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ khác.
Những người vi phạm lệnh cấm sẽ bị phạt với số tiền lên tới gần 30.000 đô la, thậm chí có thể đối mặt với án tù nếu tái phạm.
Tại một số quốc gia châu Âu khác như Áo và Đức, người dân từ lâu đã quen với ngày Chủ nhật không mua sắm và cho rằng đó là dịp để nghỉ ngơi và quây quần bên gia đình, bạn bè.
Nhiều nhân viên bán lẻ cũng mong muốn có ngày nghỉ vào dịp cuối tuần.
Tuy nhiên, những người phản đối cho rằng quy định mới vi phạm quyền tự do kinh doanh của các doanh nghiệp, đồng thời ảnh hưởng đến quyền lợi của cả người tiêu dùng lẫn người lao động.
Đồn cảnh sát thông minh đầu tiên trên thế giới tại Dubai bắt đầu đã mang đến nhiều lợi ích thiết thực cho người dân.
Không cần có cảnh sát trực tại đồn và hoàn toàn tự động.
Không những tăng hiệu quả và tiết kiệm thời gian xử lý thủ tục hành chính mà còn giúp người dân không cảm thấy lo lắng mỗi khi có việc cần đến đồn cảnh sát.
Đồn cảnh sát thông minh hoạt động 24 trên 24 giờ.
Người dân có thể sử dụng hơn 25 dịch vụ công như thanh toán vé phạt, tìm đồ thất lạc, xử lý tai nạn giao thông hoặc thậm chí báo cáo các vụ án nghiêm trọng.
Việc giao tiếp với cảnh sát sẽ diễn ra qua video và mạng điện tử.
Người dân đến đồn cảnh sát được hướng dẫn qua một bảng kỹ thuật số thông minh cùng màn hình cảm ứng, nơi người dùng nhập thông tin cá nhân.
Sau đó họ nhận được số thứ tự xếp hàng để vào một trong hai phòng dịch vụ.
Bảng kỹ thuật số được cài đặt 6 loại ngôn ngữ để người dùng lựa chọn.
Sau khi gửi yêu cầu của mình, người dùng được kết nối cuộc gọi video tới một nhân viên cảnh sát trên màn hình.
Người này sẽ in đơn đề nghị, đóng dấu và trả lại cho người dân.
Người dân sẽ in lại đơn đó, ký tên và scan trước khi gửi lại cho nhân viên cảnh.
Trong tương lai, các đồn cảnh sát tương tự sẽ được thành lập ở tất cả các khu nhà ở và khu thương mại ở Dubai.
Nhằm giúp giải quyết sự quá tải ở đồn cảnh sát thông thường và mang đến sự riêng tư, đặc biệt là đối với phụ nữ mỗi khi tới đồn cảnh sát.
chuyển sang để exempt